Trong 6 tháng đầu năm, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC đã phát hiện trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ, Ninh Bình và Nội Bài, Lào Cai khoảng 30.000 lượt phương tiện đã quá tải.
Vec đã từ chối phục vụ theo thẩm quyền 29.800 trường hợp.
Tuy nhiên, thời gian gần đây liên tiếp tái diễn hành vi ném gạch đá vào các phương tiện đang lưu thông trên các tuyến cao tốc.
Khi phương tiện đang chạy với tốc độ rất cao, gây nguy hiểm đến tính mạng những người trên phương tiện.
Vec đang phối hợp với các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền tới các hộ dân, các em học sinh nhằm ngăn ngừa hành vi nguy hiểm trên tiếp diễn.